Xã Phúc Trìu thuộc thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên là xã cán đích nông thôn mới năm 2000.
Và được lựa chọn là một trong ba xã điểm phấn đấu đến năm 2020 đạt xã nông thôn mới điển hình.
Nhưng trên thực tế tiêu chí về điện vẫn chưa được bảo đảm.
Bởi đời sống sinh hoạt và sản xuất hàng ngày của người dân nơi đây vẫn đang bị ảnh hưởng lớn do điện lưới yếu.
Qua tìm hiểu, hộ gia đình ông Đặng Đức Hai ở xóm Đồi Chè, xã Phúc Trìu, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Điện sinh hoạt cũng chỉ sáng tù mù như thế này. Nhiều đồ điện trong gia đình ông bị hư hỏng.
Máy công cụ sản xuất chè bỏ không đã lâu, trong khi đó địa phương này thuộc vùng chè đặc sản Tân Cương, Thái Nguyên.
Tình trạng điện yếu mà người dân ở xã Phúc Trìu cũng như gia đình ông Hai đã là câu chuyện hàng ngày và kéo dài hàng chục năm nay.